Hà Nội vừa ghi nhận trường hợp bệnh nhân nam 54 tuổi tại Giáp Bát, quận Hoàng Mai đã tử vong do sốc nhiễm khuẩn và viêm phổi.
Kết quả xét nghiệm cho thấy bệnh nhân mắc bệnh sốt xuất huyết, nâng tổng số người chết do dịch sốt xuất huyết tại Hà Nội là lên 3 ca.
Trước đó vào ngày 19 tháng 7, trường hợp chết do sốt xuất huyết thứ hai cũng được ghi nhận tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, số ca nhập viện do dịch sốt xuất huyết liên tục tăng nhanh, khoảng 200 người bệnh khám mỗi ngày, tỷ lệ nhập viện lên tới 10 đến 20%, 3 đến 5 ca phải chuyển qua cấp cứu.
So với cùng kỳ năm 2016 thì số bệnh nhân đã tăng lên gấp 4 lần.
Các bác sĩ cũng đã đưa ra cảnh báo người dân khi có dấu hiệu sốt cao, nghi ngờ mắc bệnh sốt xuất huyết thì nên đi khám ngay vì diễn biến bệnh rất nhanh.
Phát hiện bệnh sớm sẽ giúp việc điều trị được tốt hơn, giảm nguy cơ xuất huyết.
Khi người bệnh đã bị xuất huyết não, xuất huyết tiêu hóa thì sẽ rất nguy hiểm.